Lần đầu tiên dẫn đoàn đại biểu chính phủ Lào sang Việt Nam tham dự kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên chính phủ, đúng vào dịp đầu xuân năm mới Đinh Dậu của nhân dân Việt Nam.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Thonglun Sisulit chúc mừng những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua, tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam, bày tỏ cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ giúp đỡ to lớn, kịp thời và có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Lào từ trước đến nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua và đề nghị.
Tại kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào, hai thủ tướng chính phủ của hai nước chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp thảo luận và thống nhất các biện pháp.
Chủ động tích cực phối hợp triển khai có hiệu quả các tuyên bố chung Việt Nam Lào và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ và các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bên.
Ra soát và hoàn thiện các cơ chế chính sách hợp tác giữa hai nước, kiểm tra đánh giá và có các biện pháp cụ thể để đảm bảo tiến độ và chất lượng các công trình, dự án đầu tư của Việt Nam tại Lào.
Có các giải pháp để phát triển kinh tế xã hội của hai nước một cách vững chắc, tăng cường kết nối hai nền kinh tế, hạ tầng giao thông và năng lượng, tạo chuyển biến tích cực thực chất về chất lượng, hiệu quả hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Thonglun Sisulit bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng đi vào chiều sâu, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Hai bên khẳng định cùng nhau giữ gìn, vun đắp, phát huy và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư Trường Trinh, người cộng sản kiên.
Cường mẫu mực, nhà lý luận tài năng, nhà lãnh đạo kiệt xuất, một trong những học trò xuất sắc và cộng sự gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tấm gương sáng về tính nguyên tắc và tổ chức kỷ luật, một trí tuệ lớn của cách mạng Việt Nam, đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. 81 tuổi đời, 63 năm hoạt động cách mạng liên tục, sôi nổi và phong phú của đồng chí Trường Chinh gắn liền.
Đã được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương Sao Vàng và nhiều huân chương khác của nhà nước và các nước xã hội chủ nghĩa. Toàn dân toàn diện trường kỳ tự lực cánh sinh. Thế thì như vậy.

Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, đồng chí Trường Trinh đã có những đóng góp to lớn trong việc xây dựng nhà nước kiểu mới.
Một nhà nước của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Tham gia chỉ đạo xây dựng nhiều đạo luật quan trọng với tư duy lý luận sắc sảo, nhạy bén, bám sát thực tiễn, sâu sát tình hình ở địa phương, cơ sở.
Đồng chí đã sớm nhận rõ được xu thế của thời đại, thực trạng của đất nước và nguyện vọng của nhân dân.
Dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật.
Chỉ đạo toàn Đảng phải đổi mới tư duy, thay đổi cách nghĩ, cách làm, dám thừa nhận và thay đổi những quyết định sai lầm trước đây của chính mình.
Dám dũng cảm xử lý những việc phức tạp.
Đồng chí Trường Chinh là một con người luôn luôn là suy nghĩ, luôn luôn là sáng tạo.
Thấy bất cứ một cái việc gì đấy mà nó trì trệ, mà nó không đem lại hiệu quả.
Thì đồng chí đều đi tìm nguyên nhân tại.
Sao? Bác bắt đầu cái việc đổi mới của mình bằng những chuyến đi thực tế.
Bác có căn dặn các đồng chí lãnh đạo phải mạnh dạn đổi mới trong cái cơ chế quản lý như thế nào.
Thế rồi Bác dặn là phải phát huy sức mạnh của nhân dân, lấy sức mạnh của quần chúng.
Suốt cuộc đời hoạt động cách mạng hơn 60 năm không ngừng nghỉ.
Đồng chí Trường Trinh đã nêu tấm gương sáng về lối sống trong sạch, lành mạnh, giản dị về tính nghiêm túc.
Thái độ tôn trọng nguyên tắc làm việc, chú đáo, cẩn thận đến từng chi tiết.
Đặc biệt để lại dấu son trói lọi về thái độ tự phê bình và phê bình.
Những luận điểm lý luận sâu sắc ở tầm vĩ mô và hoạt động thực tiễn phong phú của đồng chí.
Có giá trị lớn, lâu dài, hôm nay vẫn đồng hành cùng chúng ta trong sự nghiệp xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong giai đoạn mới.
Thị trường lao động việc làm trở lại sôi động với nhiều tín hiệu tích cực.
Theo báo cáo tại trung tâm.
Dịch vụ Việc làm Hà Nội, phiên giao dịch việc làm đầu xuân đã có hàng trăm chỉ tiêu tuyển dụng lao động.
Mặc dù số lượng công nhân lao động quay lại làm việc cao hơn các năm trước.
Song để đáp ứng được các đơn hàng tăng cao cũng như mở rộng quy mô sản xuất đầu năm.
Rất nhiều doanh nghiệp đang đăng tuyển nhân sự với mức lương hấp dẫn.
Thì sang năm mới 2017 thì với chính sách của lãnh đạo công ty thì cái việc mở rộng khá là lớn.
Do đó thì MediaMarkt đang cần tuyển một số lượng nhân sự rất là nhiều.
Để đáp ứng cho việc mở rộng địa bàn hoạt động kinh doanh của công ty.
Như vậy là cái.
Vị trí tuyển dụng thì cũng khá là đa dạng. Thực ra thì các công ty lại không phải chỉ công ty của mình mà công ty nào cũng thế.
Thì hầu như là sau Tết thì lao động cũng khá là biến động nhiều.
Thực ra thì bên mình cũng mới làm được khoảng tầm trong tuần vừa rồi.
Thì cái nhân sự nghỉ việc của bên mình nó cũng khoảng tầm chục người.
Theo đánh giá của Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hà Nội.
Mặc dù nhu cầu tuyển dụng lao động tăng từng ngày nhưng nguồn cung vẫn thưa thớt.
Với tâm lý tháng riêng là tháng ăn chơi nên dự kiến phải đến giữa tháng 3.

Người lao động mới bắt đầu tìm việc làm nhiều hơn.
Chỉ tiêu của thành phố Hà Nội trong năm 2017 này là giải quyết việc làm cho 152.000 lao động.
Với cái địa bàn rộng như vậy và nguồn nhân lực lớn và tập trung nhiều các trường đại học cao đẳng.
Trung cấp công nhân kỹ thuật như vậy thì đây có thể nói là cơ hội mà để các doanh nghiệp.
Tiếp cận được nguồn lao động và người lao động thì có được cái cơ hội việc làm.
Ghi nhận nhu cầu tuyển dụng lao động đầu năm tăng mạnh ở trình độ trung cấp kỹ thuật.
Lao động phổ thông, kế đến là cao đẳng đại học, trong đó tập trung mạnh ở các lĩnh vực sử dụng nhiều lao động thời vụ.
Có hợp đồng từ 3 đến 6 tháng như nhà hàng, khách sạn, sửa chữa xây dựng, giúp việc gia đình.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, năm nay nhiều doanh nghiệp đã chủ động về nhân sự từ trước Tết.
Để tránh tình trạng khan hiếm lao động.
Trong khí thế ra quân đầy phấn khởi, đồng bào người Mông tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đang nô nức thu hoạch vụ dứa đầu tiên của năm mới.
Mặc dù giá dứa thời điểm này thấp hơn so với mọi năm, nhưng cũng mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho đồng bào nơi đây.
Với 550 hectare dứa cho thu hoạch, sản lượng ước đạt 12.500 tấn.
Tạo thu nhập từ dứa cho nhiều hộ gia đình đạt từ 100 đến

Cây dứa được người dân tận dụng trồng tập trung tại các thôn có địa hình đồi dốc.
Sau nhiều năm, đến nay cây dứa đang là cây chủ lực cùng với cây chuối trong công tác xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế ở địa phương.
Mặc dù thời điểm hiện tại giá dứa đang ở mức 3.000 đồng một kg, thấp hơn mọi năm khoảng 1.000 đồng, nhưng người dân vẫn có lãi.
Thu nhập từ dứa sẽ tạo điều kiện cho người dân bản Lầu có vốn để đầu tư gieo trồng các vụ sau trong năm.
Theo cơ quan chức năng, để bảo đảm đầu ra cho người dân, tỉnh Lào Cai đã quảng bá, kêu gọi và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước thu mua, đảm nhận bao tiêu toàn bộ sản phẩm cho người dân.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần phải trồng dứa theo quy hoạch, tránh trồng ồ ạt, khiến cung vượt cầu, gây thiệt hại cho người dân.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an vừa hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố nguyên chủ tịch hội đồng quản trị ngân hàng mhb huỳnh nam dũng và mười sáu đồng phạm

Chuyển sang một thông tin văn hóa, Hội Xuân Ba Bể là một hoạt động văn hóa dân gian truyền thống được Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn tổ chức hàng năm vào dịp đầu năm mới.
Đây là một sự kiện văn hóa lớn nhằm tiếp tục đẩy mạnh chương trình hành động thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân đón chào năm mới, đồng thời cũng là dịp để quảng bá hình ảnh Hồ Ba Bể nói riêng và tỉnh Bắc Kạn nói chung đến du khách gần xa.
Mở đầu hội xuân là màn dâng lễ cúng thần linh của các xã thị trấn trên địa bàn huyện Ba Bể.
Ngay sau phần lễ, nhiều hoạt động văn hóa thể thao và trò chơi dân gian truyền thống của các dân tộc đồng loạt diễn ra như ném còn, trọi bò, hát giao duyên.
Hội xuân năm nay do Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bắc Kạn tổ chức nên các hoạt động diễn ra trong lễ hội được tổ chức quy củ, an toàn và thuận tiện hơn cho du khách tham quan trảy hội.
Điều này không chỉ thu hút người dân trong tỉnh mà còn thu hút rất nhiều du khách thập phương. Hội xuân này thì nó nói lên cái bản sắc văn hóa dân tộc của tất cả mọi người. Năm nay được tổ chức rất là chu đáo, sôi nổi hơn mọi năm. Trong cái
Công tác chuẩn bị thì chúng tôi cũng đã tổ chức triển khai thực hiện là làm sao là trong lễ hội được an toàn và tiết kiệm. Thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã quyết định là thực hiện là tổ chức cái hội Lồng Tồng Ba Bể là tổ chức trong một ngày rưỡi thì đã rút ngắn thời gian để mà thực hiện tiết kiệm.
Một mùa xuân mới đã đến, cũng như nhiều lễ hội trên khắp cả nước, lễ hội xuân Ba Bể không chỉ là nơi để du khách tham quan cảnh đẹp.
Là nơi trưng bày và giới thiệu văn hóa với những sản phẩm đặc sản của Ba Bể được du khách ưa thích.
Mà còn là dịp để đồng bào các dân tộc trong và ngoài tỉnh Bắc Kạn.
Giao lưu văn hóa, tình cảm, tăng thêm sự tin tưởng, tình đoàn kết giữa các dân tộc.
Trong phần tin quốc tế, 25 năm Hiệp ước Maastricht.
Bầu cử Đức, liên đảng của bà Merkel tụt xuống thứ hai sau hơn 10 năm.
Chính thức bước sang tuổi 25 vào ngày hôm qua mùng 7 tháng 2.
Việc các nước châu Âu ký hiệp ước này chính là nền móng cho sự ra đời của Liên minh châu Âu EU.
Và đồng tiền chung châu Âu.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 1992, các lãnh đạo châu Âu đã tập trung ở thành phố Maastricht, Hà Lan.
Để ký hiệp ước hình thành nên Liên minh châu Âu EU.
Hiệp ước đánh dấu sự chuyển đổi của châu Âu từ một cộng đồng kinh tế trở thành một liên minh chính trị.
Bằng cách giới thiệu đồng tiền chung châu Âu và ý tưởng về công dân châu Âu.
Với liên minh kinh tế và tiền tệ thúc đẩy sự sáng tạo một đồng tiền chung cho tất cả các thành viên.
Trừ Anh và Đan Mạch. Các quốc gia phải thực hiện đầy đủ các tiêu chí kinh tế.
Quy đổi các đồng tiền của họ như đồng lia, đồng franc sang đồng euro.
Các quy tắc ngân sách của EU đã trở nên khó khăn với một số nước sau cuộc khủng hoảng 2009.
Khiến cho một số nước như Hy Lạp và Tây Ban Nha phải nhận các gói cứu trợ.
Năm 1992, liên minh chỉ bao gồm 12 thành viên.
Kể từ đó, EU đã phát triển lên 28 thành viên.
Trong số đó dùng đồng euro.
Hiện tại, EU đang phải đối mặt với làn sóng phản đối hội nhập và chủ nghĩa hoài nghi.
Châu Âu đang ngày càng gia tăng. Tuy nhiên, Chủ tịch Ủy ban châu Âu mới đây nhấn mạnh.
Đây không phải là thời điểm để nghĩ tới chuyện phá vỡ Liên minh châu Âu.
Không giống như Tổng thống Donald Trump suy nghĩ, thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và các cường quốc.
Thế giới là một thỏa thuận hai bên cùng có lợi. Đây là khẳng định của Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Trước báo giới ngày hôm qua.
Theo ông Rouhani, Tổng thống Mỹ đọc nội dung thỏa thuận hạt nhân.
Song không chấp nhận nó và xem đây là thỏa thuận tồi tệ nhất trong lịch sử.
Tuy nhiên, đây là một thỏa thuận mang lại lợi ích cho các bên và mọi người đều có lợi từ thỏa thuận này.
Đàm phán hạt nhân Iran có thể được sử dụng như một hình mẫu cho các cuộc đàm phán khác nhằm mang lại.
Hòa bình, ổn định và an ninh khu vực. Tuyên bố của Tổng thống Iran đưa ra trong bối cảnh quan hệ.
Giữa Mỹ và Iran đang diễn biến hết sức căng thẳng sau khi Mỹ công bố các biện pháp trừng phạt mới.
Nhằm vào 13 cá nhân và 12 thực thể liên quan tới Iran.
Cũng trong ngày hôm qua, Liên đoàn Ả Rập đã cáo buộc Israel cướp đất đai của người dân Palestine.
Sau khi Quốc hội Israel phê chuẩn dự luật hợp pháp hóa hàng chục khu định cư Do Thái ở bờ Tây.
Người đứng đầu Liên đoàn Ả Rập Ahmed Aboul Gheit khẳng định dự luật này chỉ là vỏ bọc cho việc cướp đất đai.
Và chiếm đoạt tài sản của người dân Palestine. Theo ông Aboul Gheit, dự luật này là sự tiếp tục.
Các chính sách của Israel nhằm loại trừ bất kỳ khả năng nào của giải pháp hai nhà nước.
Cũng như sự thiết lập một nhà nước Palestine độc lập.
Trong khi đó, Jordan, một trong số ít nước Ả Rập có quan hệ ngoại giao với Israel.
cũng phản đối điều mà nước này gọi là một đạo luật khiêu khích chắc chắn.
Làm tiêu tan bất kỳ hy vọng nào về một giải pháp hai nhà nước.
Và Liên minh xã hội Cơ đốc giáo CSU của Thủ tướng Merkel đã tụt xuống thứ hai.
Sau Đảng Dân Chủ Xã hội SPD lần đầu.
Đầu tiên kể từ tháng 11 năm 2006.
Kết quả thăm dò dư luận được hãng INSA thực hiện cho thấy 31% cử tri ủng hộ SPD.
Trong khi liên đảng CDU, CSU chỉ nhận được 30.
Kết quả này được công bố ngay sau khi Chủ tịch CSU Horst Seehofer xác nhận đảng này ủng hộ bà Angela Merkel.
Chủ tịch CDU chạy đua vào ghế Thủ tướng Đức nhiệm kỳ thứ tư liên tiếp.
trong cuộc bầu cử quốc hội vào ngày hai mươi bốn tháng chín tới

lần gần nhất spd xếp trên cdu csu trong các cuộc tham gia
CDU, CSU trong các cuộc thăm dò dư luận là hồi tháng 11 năm 2006.
Vị thế của SPD đang trên đà phục hồi.
Và đảng này cũng vừa cử ra một ứng viên thủ tướng là ông Martin Schulz.
Cựu Chủ tịch Nghị viện châu Âu.
Với kinh nghiệm chính trị và uy tín vốn có.
Ông Schulz sẽ là đối thủ rất đáng gờm của bà Merkel trong cuộc đua vào ghế thủ tướng.
Dân số Trung Quốc dự kiến sẽ đạt 1,42 tỷ người vào năm 2050.
Đây là số liệu vừa mới được Ủy ban Y tế và Kế hoạch hóa gia đình Trung Quốc đưa ra.
Theo Ủy ban Y tế và Kế hoạch hóa gia đình Trung Quốc.
Tính đến cuối năm 2015, dân số Trung Quốc là 1,37 tỷ người.
Tốc độ gia tăng dân số tự nhiên hàng năm dự đoán sẽ vào khoảng 6 trên 1.000.
Trong khi tỷ lệ giới tính khi sinh dự kiến sẽ giảm xuống mức 112 bé trai trên 100 bé gái vào năm 2030.
Đây là mục tiêu phát triển mà Ủy ban Y tế và Kế hoạch Gia đình Nhà nước Trung Quốc đề xuất.
Trong quy hoạch phát triển sự nghiệp kế hoạch hóa gia đình cả nước.
Quy hoạch 5 năm lần thứ 13 mới phát hành.
Theo đó, đến năm 2020, Trung Quốc sẽ phát huy được đầy đủ hiệu ứng của chính sách hai con toàn diện.
Tăng hợp lý mức sinh và không ngừng cải thiện chất lượng dân số.
Hãng hàng không Qatar Airways của Qatar đã khai trương tuyến đường bay thẳng dài nhất thế giới.
Từ thủ đô Doha đến thành phố Auckland của New Zealand.
Chiếc máy bay Boeing mang số hiệu QR920 của Qatar đi từ Doha đến Auckland.
Dự kiến dài hơn 16 giờ, đi qua hơn 10 khu vực múi giờ, 5 quốc gia.
Với quãng đường dài 14.535 km. Ngược lại, khi từ Auckland trở về Doha.
Máy bay sẽ phải bay mất 17 giờ 30 phút, dài hơn so với lúc đi do tác động của hướng gió.
Đây là lý do khiến cho chuyến bay chở khách nói trên trở thành chuyến bay dài nhất thế giới.
Trước đó, hồi tháng 3 năm ngoái, hãng hàng không Emirates của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Cũng đã khai trương chuyến bay thẳng được cho là dài nhất thế giới khi đó.
Từ thủ đô Dubai tới Auckland với quãng đường dài 14.200 km.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình.
Của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn có một ngày làm việc hiệu quả.